Hôm nay, các công tố viên Hàn Quốc đã khám xét văn phòng của tập đoàn Samsung tại thủ đô Seoul.
Nhằm tìm kiếm những bằng chứng về mối quan hệ giữa tập đoàn này và bà Choi Soon-sil.
Người bạn thân lâu năm của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Và cũng là tâm điểm trong vụ trọng tâm bê bối chính trị đang làm rúng động xứ Kim Chi hiện nay.
Đây là một phần trong hoạt động điều tra liên quan đến vụ bê bối chính trị của Tổng thống Hàn Quốc Park Geun-hye.
Và người bạn thân Choi Soo-shin. Một phát ngôn viên của Samsung xác nhận rằng.
Số quan chức công tố đã đến trụ sở của tập đoàn.
Song không tiết lộ thêm thông tin. Các công tố viên cũng đã tới trụ sở của Dịch vụ Hưu trí Quốc gia NPS.
Quỹ hưu trí lớn nhất Hàn Quốc ở thành phố Jeonju.
Các nhà điều tra đang xem xét lại quyết định của NPS chấp thuận thương vụ sát nhập đình đám trị giá 8 tỷ đô la.
Giữa Samsung C&T và tập đoàn công nghiệp Chie năm ngoái.
Nhóm luật sư độc lập sẽ có 20 ngày chuẩn bị cho công tác điều tra.
và bảy mươi ngày sau đó để hoàn thành điều tra